Sau một thời gian dài chờ đợi, giờ đây gần 80 hộ dân khu đèo Chuối thuộc thôn Đồng Tâm, xã Phi Liêng, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng đã có điện lưới phục vụ sinh hoạt đời sống và sản xuất.
Bà con rất phấn khởi khi có điện để đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 này.
Huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng là một trong những tỉnh khó khăn nhất của cả nước, nơi đây tập trung nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Mùa xuân này, niềm vui đã đến với gần 80 hộ dân khu đèo suối thuộc thôn Đồng Tâm, xã Phi Liêng, huyện Đam Rông, bởi họ đã được sử dụng điện lưới quốc gia sau nhiều năm chờ.
Lợi. Nói chung là Tết nhất mà có điện thì là bà con rất phấn khởi và mua sắm được đầy đủ về nhà. Rồi có chương trình giải trí chẳng hạn, tivi, tủ lạnh là đầy đủ hết.
Để giúp các hộ dân khu vực đèo Chuối được sử dụng điện lưới được chất.
Lượng và an toàn, giữa năm 2016, Điện lực huyện Đam Rông đã đầu tư 550 triệu đồng vốn nhà nước để lắp đặt hai trạm biến áp 37,5 kV cùng 3 km đường dây điện hạ thế.
Tiến độ thì điện lực Đam Rông đã tập trung hết nhân lực, vật lực để thực hiện cái công trình này để đảm bảo tiến độ đúng theo như tiến độ đã đề ra.
Và đến tháng 11 năm 2000.
Thì điện lực Đam Rông đã gắn điện cho bán lẻ tới từng hộ dân.
Thì đến nay là các cái hộ dân này đã được gắn đồng hồ và sử dụng điện ổn định để đảm bảo cho cái việc sử dụng điện trong cái dịp Tết năm 2017 này.
Nhờ có công trình trên, đường dây hạ thế đã được kéo xuống đến từng hộ dân thuộc khu đèo Chuối.
Mỗi nhà được sử dụng một đồng hồ riêng nên điện năng được bảo đảm cho cả sinh hoạt đời sống cũng như sản xuất.
Trong đó giảm chi phí tưới nước cho cây trồng, chủ yếu là cây cà phê ở địa phương.
Bà con trước rồi cái đường điện thì nó cũng yếu, thì tưới tắm cà phê với rau màu ấy là phải tưới bằng máy đổ, chi phí rất là tốn kém.
Thì bây giờ cũng có điện, nhà nước cũng kéo điện cho rồi mới điện được một pha.
Tưới cái nguồn rau với nguồn cà phê thì nó hãm chưa được.
Bà con cũng là yếu, mong muốn làm sao.
Tới là nhà nước quan tâm hạ điện ba pha cho bà con để diện tích tưới cà phê với rau màu nó được nhiều hơn.
Thực tế hiện nay gần 80 hộ dân khu đèo Chuối mới chỉ sử dụng nguồn điện một pha, cơ bản đáp ứng nhu cầu sinh hoạt cũng như sản xuất.
Tuy nhiên, nếu các hộ dân có nhu cầu dùng điện lưới để có thể tưới được số lượng nước và diện tích cây trồng nhiều hơn, đòi hỏi có nguồn điện ba pha.
Vì vậy, thời gian tới nhà nước tiếp tục quan tâm đầu tư, xây dựng công trình cung cấp nguồn điện ba pha.
Sẽ giúp cho các hộ dân khu vực đèo Chuối có thêm điều kiện phát triển sản xuất, nâng cao đời sống.